Thưa quý vị, sáng nay, Bộ Công an tổ chức lễ khánh thành Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Điều trị cho bệnh nhân Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng với các lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế và lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Từ khi Covid-19 xuất hiện đến nay, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh bùng phát phức tạp.
Ở thành phố và các tỉnh phía Nam, Bộ Công an đã có nhiều giải pháp kịp thời, quyết liệt.
Đóng góp tích cực hiệu quả đối với công tác chống dịch tại những điểm nóng.
Đặc biệt với việc chủ trì xây dựng các trung tâm điều trị mà tiêu biểu là Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc.
Có quy mô 300 giường trong thời gian ngắn kỷ lục 7 ngày. Công an nhân dân đã nêu cao tinh thần.
Ở đâu cần, ở đâu khó có công an, luôn xung kích đi đầu trên mọi trận tuyến gian khó cam go.
Hiện nay có trên 2.000 người cán bộ chiến sĩ.
Đang bị nhiễm.
F0, gọi là F0.
Và chúng tôi cũng có gần chục cán bộ chiến sĩ hy sinh do nhiễm F0 trong quá trình làm việc.
Thế và chúng tôi cũng rất là ý thức rằng.
Cái việc triển khai này là một cái việc bắt buộc, không ai muốn.
Như đồng chí Phó Thủ tướng đã nói.
Nhưng trước tính mạng của cán bộ chiến sĩ, thân nhân cán bộ chiến sĩ.
Của nhân dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và phía Nam.
Cho nên là đã rất là quyết tâm.
Và hành động cũng rất là dứt khoát.
Để kịp thời có cái bệnh viện này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao tinh thần và trách nhiệm của lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Đồng chí cũng nhấn mạnh.
Đây là một minh chứng hiệp đồng tác chiến.
Không còn phân biệt giữa lực lượng vũ trang, dân sự.
Mà là cuộc chiến chung.
Tất cả vì chiến thắng đại dịch.
Và hôm nay.
Thêm một bệnh viện này.
Là chúng ta thêm niềm hy vọng.
Thêm niềm tin.
Giữ lại rất nhiều cuộc sống.
Có thể nói rằng đây là một minh chứng.
Rất sống động.
Cho cái sự hiệp đồng tác chiến.
Không còn phân biệt.
Giữa lực lượng vũ trang với dân sự.
Giữa trung ương với địa phương.
Giữa chính quyền với các doanh nghiệp.
Hay mọi người thường nói.
Là giữa công với tư.
Lúc này tất cả là công.
tất cả là vì để cuối cùng chúng ta phải giành được chiến thắng
Thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh Covid 19 nặng, nguy kịch.
Với phương châm chống dịch như chống giặc, nhờ thế.
Bệnh viện được hoàn thiện thần tốc trong vòng 7 ngày.
Quý vị, bệnh viện được.

Công an trong việc xây dựng bệnh viện dã chiến ra sao? Chi tiết sẽ có.

điều trị người bệnh covid mười chín nặng nguy kịch
với phương châm chống dịch như chống giặc
nhờ thế bệnh viện được hoàn thiện
Giãn cách xã hội. Công an thành.
Hồ Chí Minh đã thực hiện trở lại.
Việc khai báo di chuyển nội địa.
Tại các chốt kiểm soát trong nội đô.
Thưa quý vị, là ghi nhận của chúng tôi.
Trong sáng nay thì đa số tại các chốt kiểm soát.
Của lực lượng chức năng trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh thì.
Người dân đã chủ động khai báo thông tin di chuyển nội địa.
Qua cái ứng dụng của Cục Cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Của Bộ Công an triển khai.
Do đó là cái việc mà di chuyển qua những cái chốt này.
Rất là thuận tiện và nhanh chóng.
Không xảy ra cái tình trạng ùn tắc như trước đây.
Hôm nay là sáng thứ hai đầu tuần.
Lượng phương tiện tham gia giao thông.
Trên các trục đường chính của thành phố Hồ Chí Minh.
Có phần đông hơn những ngày trước.
Tại các chốt kiểm soát liên quận ở nội đô.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra giấy đi đường.
Và thông tin khai báo di chuyển nội địa.
Bằng mã qr trên phần mềm.
Do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính Bộ Công an triển khai.
Cái giấy tờ mà đi đường của công an cấp.
Thì trên đó nó có mã QR sẵn rồi.
Thì hướng dẫn cho người ta khai mã.
Trước khi ra đường.
Và hiệu lực của cái mã QR này là trong vòng 3 ngày.
Khi mà triển khai cái lực lượng ở đây.
Thì lực lượng anh em là chia thành nhiều khu vực.
Một khu vực là hướng dẫn cho người dân.
Một khu vực là tiến hành quét mã QR.
Và giữ khoảng cách để tránh cho tình trạng không ùn ứ.
Xảy ra, đảm bảo khoảng cách về phòng chống dịch bệnh.
Cái trường hợp mà không có điện thoại thông minh.
Thì cử cán bộ hướng dẫn cho người dân.
Viết khai báo y tế bằng giấy, sau đó là cho người dân qua.
Do công tác tuyên truyền hướng dẫn của lực lượng công an.
Được triển khai liên tục.
Vì vậy ý thức của người dân đã được nâng cao rõ rệt.
Cụ thể là người dân đã chủ động khai báo.
Ngay tại nhà trước khi ra đường.
Đồng thời hiểu được tầm quan trọng của công tác truy vết dịch bệnh.
Thông qua ứng dụng khai báo di chuyển nội địa.
Tại các chốt đã không xảy ra tình trạng ủng ứ như trước đây.

Khi ra đường thì mình cứ khai báo lại thôi để cho hệ thống nó ghi nhận. Nếu như là có vấn đề gì thì cơ quan chức năng họ rà soát kỹ lưỡng hơn.
Cũng trong ngày hôm nay 30 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép lực lượng giao hàng công nghệ.
Shipper được hoạt động ở 8 quận vùng đỏ.
Nhưng phải đáp ứng yêu cầu tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine.
và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín
Một ngày một lần.
Chi phí xét nghiệm là miễn phí.
lực lượng này sẽ được giám sát thường xuyên
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Bên cạnh đó, 20.000 nhân viên hệ thống bán lẻ.
Cũng sẽ được cấp giấy đi đường để phục vụ.
Cho việc phân phối hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, là một trong những lực lượng tăng cường.
Vào thành phố Hồ Chí Minh chống dịch Covid-19.
Cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội đã và đang thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau.
Nỗ lực cùng quân và dân thành phố vượt qua khó khăn.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Khi mướt mãi mồ hôi bê gạo tặng người dân.
Hay khi tập trung làm việc ở chốt kiểm dịch.
Ở thiếu tá Hoàng Minh Thắng đều toát lên thứ năng lượng tích cực.
Khiến người đối diện cảm thấy nhẹ lòng.
Một tuần vào tăng cường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Minh Thắng đã quen với nhịp độ công việc.
Quen với mưa nắng nơi này, hỗ trợ tích cực cho công an địa phương.
Trong công tác chống dịch cũng như đấu tranh phòng chống các loại tội phạm. Vào hồi 13 giờ 50 phút ngày 26 tháng 8 năm 2021, tại chốt kiểm dịch Đại học Nông Lâm Thành phố Hồ Chí Minh thì tổ công tác liên ngành đã phát hiện ra một.
Đối tượng khả nghi không mang theo giấy tờ đi lại theo quy định. Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra giấy tờ cũng như là hàng hóa.
Thì phát hiện và đối tượng đã mang theo một túi có chứa vật màu trắng.
Nghi là ma túy đá.
Thì qua đấu tranh khai thác nhanh bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì đối tượng ban đầu đã có khai nhận là vận chuyển.
Cho đối tượng khác để sử dụng.
Thì tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao.
Cho cơ quan chức năng.